Thưa quý vị, Lạng Sơn cần nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt quy hoạch tỉnh, tăng cường thu hút đầu tư.
Thúc đẩy tỉnh phát triển nhanh, bền vững, trở thành trung tâm kết nối kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc và xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Lạng Sơn.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và xúc tiến đầu tư tỉnh Lạng Sơn năm 2024.
Vừa diễn ra vào chiều nay tại thành phố Lạng Sơn.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương, một số địa phương trong vùng.
Lạng Sơn là vùng đất phên dậu địa đầu Tổ quốc, luôn giữ vị trí chiến lược quan trọng về chính trị.
Kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của đất nước.
Là tỉnh có vị trí địa lý thuận lợi, là trung tâm kết nối quan trọng của vùng cả nước.
Và điểm trung chuyển quan trọng của khu vực, có lợi thế lớn trong phát triển dịch vụ thương mại.
Xuất nhập khẩu và du lịch. Hệ thống cửa khẩu trên địa bàn tỉnh có vai trò quan trọng nhất.
Của cả nước trong kết nối với Trung Quốc, Trung Á và châu Âu.
Thuận lợi phát triển kinh tế cửa khẩu, nhất là các dịch vụ thương mại, logistics và vận tải.
Tỉnh có lợi thế về phát triển nông nghiệp, tiềm năng phát triển điện gió và du lịch rất lớn.
Tình hình kinh tế xã hội 3 tháng đầu năm 2024, Lạng Sơn tiếp đà hồi phục.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng trên 30%, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng trên 18%.
Lượng khách du lịch tăng 12,7%, đăng ký thành lập mới doanh nghiệp tăng 135% so với cùng kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, quy hoạch tỉnh được xây dựng trên cơ sở phát huy tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh cũng như khắc phục những tồn tại hạn chế của tỉnh.
Quy hoạch của tỉnh đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá phát triển.
Phương án phát triển, giải pháp chính sách ưu đãi, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Cùng với đó, quy hoạch tỉnh đã mở ra phương hướng, tầm nhìn và không gian phát triển mới.
Tạo động lực giá trị mới cho Lạng Sơn trong bức tranh chung của các tỉnh thành trong khu vực và trên cả nước.
Tới đây tỉnh Lạng Sơn cần ưu tiên phát triển một trục phát triển, hai hành lang kinh tế.
Ba vùng kinh tế xã hội, 4 khâu đột phá phát triển, 5 bảo đảm trong triển khai quy hoạch.
Một trục phát triển đó là Đồng Đăng Hữu Lũng gắn với hành lang kinh tế Bắc Nam.
Hai hành lang kinh tế là Cao Lộc, Văn Lãng, Tràng Định.
Thành phố Lạng Sơn mở rộng Lộc Bình, Đình Lập.
Ba vùng kinh tế xã hội là vùng kinh tế động lực, vùng kinh tế phía đông, vùng kinh tế phía tây.
Bốn khâu đột phá phát triển gồm chuyển đổi số và cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, phát triển kinh tế cửa khẩu, thương mại dịch vụ và du lịch.
Phát triển công nghiệp theo hướng nâng cao chất lượng, sức cạnh tranh, xanh, an toàn và hiện đại.
Cùng với đó là năm bảo đảm trong triển khai quy hoạch, đó là bảo đảm tính tuân thủ của quy hoạch.
Bảo đảm tính đồng bộ của quy hoạch, bảo đảm tính liên kết của quy hoạch.
Bảo đảm tính linh hoạt của quy hoạch, bảo đảm tính mở rộng của quy hoạch. Chúng ta không ngừng củng cố, tăng cường đấy, rồi cái tình hữu nghị, cái truyền thống tốt đẹp, cái hợp tác lâu dài bền vững giữa hai dân tộc, giữa hai nước, giữa nhân dân hai nước. Cái trọng tâm thứ hai là phải giữ vững cái độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Các cái biện pháp hòa bình, hữu nghị, chúng ta phải phát huy được cái tính kết nối về giao thông.
Kết nối về kinh tế giữa Lạng Sơn với các tỉnh trong vùng, giữa Lạng Sơn với lại cả nước.
Giữa Việt Nam, ASEAN với Trung Quốc.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần phát huy sứ mệnh của doanh nghiệp.
Trên tinh thần ba cùng, cùng lắng nghe, thấu hiểu, cùng.
Chia sẻ tầm nhìn và hành động, cùng làm, cùng thắng, cùng hưởng và cùng phát triển.
Theo đó cần xây dựng chiến lược kinh doanh lâu dài, bền vững, thực hiện đúng cam kết đầu tư.
Thỏa thuận hợp tác theo đúng định hướng ưu tiên theo quy hoạch tỉnh, tiên phong trong đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi xanh, số, chuyển giao công nghệ, tiên phong trong quản trị thông minh, hiện đại.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, đóng góp ý kiến tham vấn cho cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tiết giảm chi phí tuân thủ, tuân thủ pháp luật.
Thực hiện tốt văn hóa đạo đức kinh doanh, trách nhiệm xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, đời sống cho người lao động.
Tại hội nghị, tỉnh đã trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận.
Ký biên bản ghi nhớ đăng ký đầu tư, tổng số 24 dự án với tổng vốn đầu tư trên 40.000 tỷ đồng.
Đặc biệt dịp này, tỉnh Lạng Sơn cùng các doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Chung tay ủng hộ 1.800 căn nhà, trị giá khoảng 73 tỷ đồng xóa nhà tạm.
Nhà dột nát cho hộ gia đình nghèo, cận nghèo cùng cả nước phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Hướng tới xóa nhà rột nát cho 100% hộ nghèo.
Trước đó vào sáng nay tại tỉnh Lạng Sơn, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đi thăm cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Thăm cây đa do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trồng trong khuôn viên cửa khẩu vào tháng 8 năm 2000.
Cách thành phố Lạng Sơn.
mười bảy km về phía bắc, cách Hà Nội 171 km về phía đông bắc.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị là một trong những cửa khẩu quốc tế đường bộ lớn nhất trên tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Kiểm tra động viên các lực lượng đang làm nhiệm vụ tại đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của cặp cửa khẩu quốc tế hữu nghị Việt Nam và hữu nghị quan Trung Quốc đối với kết nối tình hữu nghị.
Kết nối giao thông, kết nối kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc, giữa Trung Quốc và ASEAN.
Cũng như giữa hai tỉnh Lạng Sơn và Quảng Tây.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan, các lực lượng tại cửa khẩu trên cơ sở chức năng, quyền hạn và nhiệm vụ của mình.
Phối hợp đồng bộ chặt chẽ, chủ động thực hiện và hoàn thành xuất sắc các công việc được giao.
Góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển, cụ thể hóa.
Triển khai tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Đồng thời giữ vững quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền của Tổ quốc.
Thủ tướng lưu ý việc giữ vững, tăng cường đoàn kết trong các cơ quan và với nhân dân.
Xây dựng cửa khẩu thông minh, đào tạo nhân lực chất lượng cao, phân cấp phân quyền, giảm thủ tục.
Tạo thuận lợi cho người dân doanh nghiệp, bảo đảm an ninh trật tự, đẩy mạnh phòng chống tội phạm, buôn lậu ma túy.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đi kiểm tra thi công dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 4B.
Đoạn km 18 đến km 80 qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Hiện tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, không đáp ứng được nhu cầu giao thông của người.
Và phương tiện tham gia giao thông tăng nhanh theo từng năm.
Làm ảnh hưởng tới sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và của vùng Đông Bắc.
Dự án nâng cấp quốc lộ 4B đoạn km 18 đến km 80 có tổng chiều dài khoảng hơn 62 km.
Tổng mức đầu tư gần 2.300 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Đây là dự án do Bộ Giao thông Vận tải phụ trách nhưng phân cấp cho tỉnh Lạng Sơn thực hiện.
Kiểm tra công trường, tặng quà công nhân người lao động đang làm việc.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng của dự án nâng cấp quốc lộ 4B.
Trong việc kết nối giao thông, kết nối kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Giữa Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh, kết nối vùng, kết nối giữa 6 cửa khẩu quốc tế với các cảng biển.
Thủ tướng chỉ đạo cần kiểm soát tiến độ, nâng cao chất lượng dự án.
Bảo đảm kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn và vệ sinh môi trường.
Nhấn mạnh việc làm tốt công tác giải phóng mặt bằng là khâu quan trọng mấu chốt trong triển khai dự án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu lãnh đạo địa phương phải tích cực vào cuộc.
Các cơ quan cùng vận động thuyết phục nhân dân làm tốt công tác tái định cư.
Nhất là khuyến khích tái định cư tại chỗ, sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Với các chính sách phù hợp, linh hoạt, bảo đảm người dân trong vùng dự án di rời đến nơi ở mới.
Có cuộc sống bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Thủ tướng lưu ý các cơ quan chức năng của tỉnh phải vào cuộc sớm để kiểm tra, giám sát.
Phòng chống tiêu cực tham nhũng, tránh hiện tượng thông thầu, bán thầu, kéo dài dự án gây đội vốn lãng phí.
Đến thăm khu đô thị Mailand Hoàng Đồng Lạng Sơn có quy mô 193 ha.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ đây là khu đô thị sở hữu vị trí đắc địa.
Hứa hẹn sẽ trở thành trung tâm thành phố mới của tỉnh Lạng Sơn.
Thăm trường mầm non song ngữ quốc tế Victoria Mylan Hoàng Đồng giai đoạn 1 của hệ thống Victoria School.
Trường liên cấp song ngữ chuẩn quốc tế Cambridge theo mô hình trường học hạnh phúc với sự đồng hành của UNESCO.
Thủ tướng đề nghị trường lấy các cháu làm trung tâm, nhà trường làm nền tảng, giáo viên làm động lực.
Góp phần thúc đẩy xã hội hóa giáo dục, nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Tiếp đó, Thủ tướng đã thăm các gian hàng tại triển lãm Công nghiệp xanh quốc tế Lạng Sơn 2023.
Đây là sự kiện giao thương quốc tế về mảng công nghiệp xanh, năng lượng sạch lần đầu tiên được tổ chức tại Lạng Sơn.
Do Sở Công Thương tỉnh cùng liên danh Công ty Cổ phần Quốc tế Lạng Sơn phối hợp tổ chức.
Với sự tham gia của hơn 188 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đêm ngày 20 dạng sáng ngày 21 tháng 4, mưa to kèm rông lốc đã khiến cho một người tử vong.
Hai người khác bị thương.
Nhiều công trình trường học, nhà cửa ở.
Và tài sản của người dân tại các huyện Đồng Văn, Quản Bạ, tỉnh Hà Giang bị hư hỏng nặng.
Tại huyện Đồng Văn, mưa to xảy ra trên diện rộng khiến một bé 5 tuổi tử vong do sập nhà.
Hai người bị thương, 27 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó hai nhà bị đổ sập hoàn toàn.
Một số công trình xã hội, điểm trường, trường học bị hư hỏng nặng.
Ước tính thiệt hại ban đầu là hơn 1,3 tỷ đồng.
Còn tại huyện Quản Bạ, đợt mưa lớn rạng sáng ngày 21 tháng 4 đã làm 80 ngôi nhà bị tốc mái.
Sáu chuồng trại chăn nuôi, 3 điểm trường và công trình phúc lợi bị hư hỏng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, lãnh đạo các huyện đã khẩn trương lên phương án hỗ trợ.
Bố trí chỗ ở tạm, cấp phát các nhu yếu phẩm cần thiết.
Yêu cầu các địa phương theo dõi sát diễn biến thời tiết để kịp thời sơ tán nhân dân đến nơi an toàn.
Thưa quý vị, tỉnh Thanh Hóa có 11 huyện thị xã có dự án đường dây 500 kV mạch 3 đi qua.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa yêu cầu phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 4 này phải hoàn thành việc vận động bàn giao mặt bằng hành lang tuyến đủ điều kiện thi công.
Đến ngày 30 tháng 6 đóng điện toàn dự án.
Dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đến phố nối Hưng Yên có tổng chiều dài 519 km.
Trong đó hơn 132 km đi qua tỉnh Thanh Hóa với 299 vị trí móng cột.
Tính đến hiện tại, Thanh Hóa đã bàn giao mặt bằng 100% vị trí móng cột, 87 trên 137 khoảng néo.
Phần hành lang tuyến cho chủ đầu tư và nhà thầu triển khai thi công.
Để bảo đảm móng đóng điện toàn dự án vào ngày 30 tháng 6 này, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các sở ngành chủ động tham mưu.
Kịp thời hướng dẫn các địa phương tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai.
Các địa phương phải tạo điều kiện về mặt bằng, tập kết nguyên vật liệu, đường đi vào các vị trí móng.
Bảo đảm an ninh trật tự cho cán bộ, công nhân thi công trên công trường.
Thưa quý vị, năm 2019, trường Trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa ở huyện Quế Sơn được tỉnh Quảng Nam phê duyệt đầu tư năm 2019 với kinh phí hơn 61 tỷ đồng.
Sau 4 năm xây dựng, thầy và trò vẫn chưa thể dạy học ở ngôi trường mới.
Hơn 560 học sinh cùng với cán bộ giáo viên luôn thấp thỏm.
Khi phải học ở ngôi trường cũ xuống cấp nghiêm trọng.
Tháng 9 năm 2019, Quảng Nam phê duyệt dự án xây dựng trường Trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa mới ở xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn với kinh phí hơn 61 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, dự án sẽ hoàn thành sau 3 năm xây dựng nhưng đến nay vẫn ngổn ngang.
Công trình trường Trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng Quảng Nam làm chủ đầu tư.
Theo lý giải của đơn vị này, nguyên nhân khiến công trình chậm tiến độ là do công tác bàn giao mặt bằng chậm.
Tuy nhiên, huyện Quế Sơn đã bàn giao 100% mặt bằng cho chủ đầu tư. Chúng tôi cũng đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.

Việc chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ thi công, tỉnh Quảng Nam đề nghị xem xét lại trách nhiệm của chủ đầu tư trong giám sát, đôn đốc và năng lực của nhà thầu.
Việc chậm đưa trường mới vào sử dụng đã ảnh hưởng đến quá trình giảng dạy, học tập, đặc biệt là sự an toàn cho hơn 560 học sinh và cán bộ giáo viên nơi đây.
Tại các tỉnh Nam Bộ, thời tiết nắng nóng trong những ngày qua cùng với độ ẩm cao tạo môi trường thuận lợi cho các loại virus và siêu vi phát triển.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến số trẻ em mắc các bệnh về tiêu hóa hô hấp tăng cao.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Đồng 2 tiếp nhận khoảng 3.500 trẻ nhỏ đến khám.
Ngày cao điểm, con số này có thể lên đến hơn 4.000 bệnh nhi.
Tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố cũng trong tình trạng tương tự.
Phần lớn trẻ mắc các bệnh về đường tiêu hóa như tiêu chảy, nhiễm khuẩn đường ruột, bệnh về đường hô hấp như viêm phổi, viêm phế quản, sốt phát ban, bệnh về da.
Đáng chú ý, cũng có các trường hợp trẻ bị say nắng, sốc nhiệt.

Kỳ nơi nào có quần chúng thì nhất định có ba hạng người: hạng hăng hái, hạng vừa vừa, hạng ở giữa nhiều hơn hết. Hạng hăng hái và hạng kém đều ít hơn.
Hạng người vừa vừa, hạng ở giữa chính là biểu hiện của tư tưởng trung bình chủ nghĩa.
Nếu không có sự đổi mới, quyết liệt đấu tranh với lối làm việc cào bằng, bình bình.
Thì chắc chắn với số lượng đông, hạng cán bộ vừa vừa sẽ có lúc lấn át, chi phối, đánh đổ cả một tập thể.
Cái người yếu kém bị loại trừ bởi vì họ không đạt chuẩn đã đành.
Nhưng mà những cái người xuất sắc, những cái người tốt nhất cũng bị cái số đông mang trong mình.
Tâm lý trung bình chủ nghĩa loại trừ.
Họ bị loại trừ bằng phiếu bầu, họ loại trừ bằng cái sự kỳ thị tập thể.
Họ bị loại bỏ bằng những ánh nhìn, họ bị loại bỏ bởi cái việc là không chơi với nhau, không hưởng ứng, ậm ừ cho qua.
Và cuối cùng thì cả một cái.
Cái tổ chức, thậm chí là cả đất nước chìm đắm trong chủ nghĩa trung bình.
Tác hại của tư tưởng trung bình chủ nghĩa diễn ra theo kiểu mưa dầm thấm lâu, thẩm thấu từ bên trong, từ nền móng.
Từ đó không chỉ dẫn đến sự trì trệ, dung túng tính hình thức mà rốt cuộc dẫn đến sự sụp đổ đồng loạt có tính hệ thống.
Họ cũng nhận ra cả và xã hội chúng ta cũng nhận ra cả.
Nhưng cái này chúng ta cũng cần phải có thời gian.
Để chúng ta giáo dục, tiếp tục đưa họ ra và chúng ta nối tiếp những người trẻ để dần dần thay thế.
Như vậy, tư tưởng trung bình chủ nghĩa tưởng như không ảnh hưởng đến ai, không phương hại đến lợi ích chung.
Nhưng kỳ thực lại là nguyên nhân của sự trì trệ, bảo thủ, kém phát triển.
Đấu tranh với tư tưởng trung bình chủ nghĩa đòi hỏi sự quyết tâm, kiên trì, quyết liệt hơn nữa của Đảng ta, bắt đầu từ.
Bởi việc một hãng đấu giá nghệ thuật nổi tiếng có lịch sử lâu đời của Pháp đặt chi nhánh tại Việt Nam.
Sẽ mang đến không ít ảnh hưởng tích cực tới thị trường nghệ thuật trong nước.
Đây là những tác phẩm nghệ thuật Việt Nam được đưa vào phiên đấu giá quốc tế đặc biệt.
Mang tên Nghệ thuật Việt Nam do nhà đấu giá Millon tổ chức ngày 20 tháng 4.
Dưới hình thức duplex, trực tuyến cùng lúc hai đầu Việt Nam và Pháp.
Trong đó có rất nhiều những tác phẩm của các danh họa thời kỳ mỹ thuật Đông Dương.
Ví dụ như danh họa Vũ Cao Đàm.
Phiên đấu giá được thực hiện nghiêm ngặt theo luật về quản lý đấu giá công khai ở Pháp.
Nhưng với một đối tác Việt Nam có tư cách pháp nhân tại Việt Nam.
Khi một nhà đấu giá quyết định đầu tư vào Việt Nam.
Đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng.
Đáng mừng cho thị trường nghệ thuật.
Và cũng đáng mừng cho các cái bạn nghệ sĩ, họa sĩ ở Việt Nam.
Người ta có thể là có một cái nơi để người ta đấu giá các tác phẩm nghệ thuật của người ta.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Việc thực hiện phiên đấu giá dựa trên thỏa thuận hợp tác toàn diện.
Giữa nhà đấu giá Millon Pháp và công ty Blue Indochine.
Sau này là Millon Việt Nam.
Bên cạnh đó, công ty đấu giá hợp danh Lạc Việt tư vấn.
Cung cấp dịch vụ đấu giá tài sản.
Và tất cả những vấn đề pháp lý cho hoạt động đấu giá của Millon Việt Nam.
Và công ty Việt Art View tư vấn giám sát tuyển tác phẩm nghệ thuật.
Và nhiều lĩnh vực liên quan đến hoạt động nghệ thuật khác.
tôi cần phải nói đến mối quan hệ lịch sử sâu sắc giữa việt nam và pháp

Trong mối quan hệ này thì việc bán đấu giá là một hình thức tuyệt vời.
Một mặt giới thiệu cho các nhà sưu tập cũng như là công chúng biết được tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam.
Các tác phẩm này có thể vừa lưu giữ ở Pháp, đồng thời cũng được lưu giữ ở Việt Nam.
Và tại sao lại bán đấu giá?
Bởi đây là một cuộc cạnh tranh và thông qua cạnh tranh.
Sẽ đẩy giá lên ở mức tốt nhất cho người bán cũng như người mua.
Theo giới chuyên gia, sưu tầm nghệ thuật lâu nay ở Việt Nam.
Thị trường tranh nghệ thuật rất nhiều bất cập.
Đã có rất nhiều sàn đấu giá ra đời.
Nhưng đều chết yểu do thiếu chuyên nghiệp.
Để thị trường nghệ thuật Việt Nam phát triển.
Cũng như chuyên nghiệp rất cần những sàn đấu giá uy tín.
Chuyên gia tư vấn có nghề, cuộc chơi đúng luật, minh bạch, sòng phẳng.
Tất cả những cái bất cập về đấu giá tác phẩm nghệ thuật chính là ở cái thiếu kinh nghiệm.
Thiếu kinh nghiệm của nhà đấu giá cũng như là thiếu chuyên nghiệp của chính những người tham gia đấu giá.
Có những nhà sưu tập thật sự nhưng có những nhà sưu tập thì lại không thông qua cái việc đấu giá này để sưu tập.
Thì tất cả những cái này chúng ta phải sửa đổi và chúng ta phải tạo thành một cái sân chơi lành mạnh, văn minh.
Tôi chỉ muốn là có được một cái thị trường hoàn toàn.
Thứ nhất là minh bạch, minh bạch về nguồn gốc, minh bạch về giá trị tiền tệ.
Tương ứng với cả cái tên tuổi của tác giả.
Tạo ra được một cái thị trường một cách lành mạnh.
Khi thị trường nghệ thuật Việt còn nhiều vấn đề tồn tại.
Sự xuất hiện của nhà đấu giá danh tiếng thế giới sẽ mang đến nhiều thuận lợi.
Từ đây, các phiên đấu giá sẽ được triển khai hợp chuẩn luật quốc tế.
Luật Việt Nam, minh bạch nguồn gốc, xuất xứ, giá trị, thanh khoản.
Đặc biệt, các tác phẩm nghệ thuật sẽ không phải di chuyển giữa Pháp và Việt Nam.
Khiến người mua và bán yên tâm trong công tác đảm bảo an toàn cho các hiện vật quý hiếm.